Đó chính là Phó Giáo sư Kiều Đình Hùng ạ.
Anh là một người có nhiều năm kinh nghiệm trong điều trị bệnh cơ xương khớp và ung bướu.
Vậy thì anh có thể cho biết là trên thực tế lâm sàng.
Các sản phẩm nano có hiệu quả như thế nào với các bệnh nhân?
Và cái độ an toàn của nó thì ra sao ạ?
Thực ra thì như chúng ta biết là cái sản phẩm dược liệu.
Hay là dược liệu tổng hợp tự nhiên hay tổng hợp ấy.
Bản chất nó chữa bệnh là cái hoạt chất ở trong.
Rồi ngày xưa chúng ta biết là cái thuốc penicillin là chiết xuất từ cái nấm penicillin.
Là cuộc cách mạng về kháng sinh.
Thì nó cũng chiết xuất từ cây nấm.
Sau đấy thì sao? Sau đấy thì người ta không thể nào đủ nấm để người ta sản xuất được.
Thì buộc người ta phải, các nhà khoa học người ta phải dùng cả cái nguyên liệu tổng hợp.
Để người ta sản xuất ra thuốc.
Vì thế sau đấy thì cái trào lưu là sản xuất ra thuốc bằng tổng hợp.
Nó rất là nhiều mà phần lớn là như vậy.
Tại vì những cái dược liệu tự nhiên nó không có đủ được.
Mà hai nữa là rất nhiều nước nó không có dược liệu tự nhiên.
Thế thì sau một thời gian sử dụng, người ta thấy rằng là.
Cái dược liệu tự nhiên nó sẽ tốt hơn.
Đặc biệt vì thế bây giờ người ta quay lại các dược liệu tự nhiên là vậy.
Thế thì Nhật Bản chẳng hạn là một trong những nước người ta.
Người ta đi đầu trong cái việc quay lại các cái dược liệu tự nhiên.
Tại vì những liệu tự nhiên thì những cái hàm lượng chất ở trong nó rất là tốt.
Tốt hơn những cái dược liệu tổng hợp.
Quay lại là tại sao người ta.
Sau một cái thời gian người ta sử dụng.
Thì hiện nay thì.
Những cái thuốc bằng Tây y.
Tức là những cái thuốc mà.
Vật liệu tổng hợp ấy.
Thì cũng rất nhiều các nhà khoa học.
Nghiên cứu dưới dạng nano.
Tôi thí dụ như là.
Hiện nay có những loại sản phẩm điều trị ung thư bằng.
Tổng hợp bằng nano.
Tất nhiên là rất là mới của thế giới thôi.
Giá thành rất là đắt.
Thế nhưng mà.
Sau một thời gian sử dụng thì chúng tôi thấy như này.
Thực ra những cái dược liệu nano.
Thì nó có.
Ưu điểm vượt trội là.
Vật liệu nó nhỏ.
Nó có thể.
Ngấm sâu vào trong cái tổ chức.
Tôi thí dụ như là.
Bây giờ mình có một cái u não chẳng hạn.
Nếu như rất ít thuốc mà có thể.
Ngấm qua hàng rào máu não.
Được, tức là não nó có một cái hàng rào bảo vệ.
Trong cơ thể.
Những cái thuốc phải phân tử rất nhỏ.
Nó mới có thể xuyên qua được.
Tất nhiên thì không phải thuốc nào nó cũng xuyên qua hết.
có loại thì hai mươi ba mươi bốn mươi năm mươi
Vì thế đôi khi phải tiêm trực tiếp vào.
Và ở trong nước.
Não tủy để người ta điều trị những cái bệnh ở trên não.
Thuốc nó hấp thu được.
Nhưng mà những cái dược liệu.
Những cái thuốc mà bản chất nguồn gốc của nano.
Thì nó rất dễ dàng.
Tại vì phân tử rất nhỏ.
Nó vào rất là tốt.
Hoặc giả sử như anh uống một cái viên thuốc.
Anh hiểu là hiện nay chúng ta dùng rất nhiều cái thuốc.
Glucosamine hoặc chondroitin mà.
Ở chế phẩm bình thường.
Để người ta điều trị cái bệnh xương khớp.
Cả thế giới người ta dùng như vậy rất là nhiều.
Thế nhưng mà rất nhiều người ta kêu tôi.
Dùng nó không có tác dụng.
Thật ra chúng ta rất dễ hiểu là.
Cái khớp hoặc là cái cột sống vậy.
Tức là nó.
Cột sống nó có những khớp rất là nhỏ.
Cái khớp này nó có những cái màng khớp nó bao bọc.
Nhưng cái mang này nó giữ.
Những cái chất nhờn ở trong khớp.
Cái màng nó rất là liên kết.
Nó rất là chặt.
Thành ra thuốc bình thường thì nó sẽ rất là khó vào được.
Vì thế chúng ta rất hiểu là.
Tại sao đau khớp mà uống mãi không được?
Tiêm thì nó đỡ ngay.
Tại vì uống thì.
10 viên thì chắc chỉ có nửa viên cùng lắm.
Một viên nó vào khớp được.
Nhưng người ta tiêm thì nó trực tiếp như vậy.
Nhưng vì thế những thuốc nano nó có cái ưu điểm là.
Uống thuốc hoặc là mình.
Dùng nó thì nó sẽ ngấm được.
Và vào trong này rất là tốt.
Vì thế nên hiện nay tôi thấy là.
Glucosamine và chondroitin ở dưới dạng.
Thì nó ngấm vào khớp rất tốt và.
Hiệu quả chữa bệnh nó tốt hơn hẳn so với những cái vật liệu bình thường.